Thưa quý vị, mới đây, một vụ vận chuyển số lượng lớn pháo nổ nhập lậu đã bị công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Cụ thể tại đường Lê Duẩn thuộc khu phố 1 phường Đông Thanh, thành phố Đông Hà, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Trần Đình Lực.
Sinh năm 1983, trú tại Khánh Hòa và Dương Văn Thịnh, sinh năm 1990, trú tại tỉnh Phú Yên, khi đang sử dụng xe ô tô tải vận chuyển 216 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống.
Trọng lượng là 320 kg và 10 túi pháo trọng lượng 4 kg đều do nước ngoài sản xuất.
Bước đầu, hai đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển số hàng trên vào thị xã Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa để tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án phát hiện bắt giữ đối tượng tàng trữ lượng lớn hàng cấm, thu giữ gần.
Tấn pháo nổ. Đây là hiện trường cất giấu lượng lớn hàng cấm của đối tượng Trần Văn Hưng trú tại xã Diễn Thủy, huyện Diễn Châu, vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An phát hiện.
Tổng trọng lượng tang vật lực lượng chức năng thu giữ được lên tới hơn 720 kg pháo nổ.
Mua pháo thì coi như nó có pháo, thấy giá rẻ thì coi như mua thì đưa về nhà bà mẹ đẻ cất.
Khi đưa pháo về coi như cất giấu ở đường sau cái tủ quần áo, ở đường sau tủ quần áo có cái hầm kín đáo, cho nên là tôi đưa pháo về tôi cất đằng sau cái tủ quần áo.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trần Văn Hưng khai nhận trước khi bị phát hiện, ngay từ những tháng đầu năm.
Hưng đã tìm cách móc nối cấu kết với các đối tượng ngoài địa bàn để thu gom, tìm cách đưa số pháo trên về tập kết cất giấu và dự định tiêu thụ tại địa bàn huyện Diễn Châu.
Cái dịp mà Tết Nguyên đán.
Kết thúc thì sau đó thì tháng 3, tháng 4 thì các đối tượng đã móc nối với các cái đối tượng bên ngoài như bên Lào hoặc là các cái cửa khẩu thì đã đưa về nhà cất giấu.
Mà trong cái quá trình đấu tranh thì rất khó khăn vì đối tượng là che giấu và liên hệ thì chỉ qua cái mạng.
Không có cái vấn đề là trao đổi với cái hình thức mua bán trực tiếp.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng cũng sẽ tiếp tục nắm chắc tình hình các tuyến địa bàn trọng điểm.
Ra soát các đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm để chủ động có biện pháp răn đe, đấu tranh, xử lý.
Ba cơ sở sản xuất giá đỗ trên địa bàn thành phố có biểu hiện nghi vấn.
Sử dụng hóa chất cấm trong sản xuất thực phẩm đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa phát hiện và bắt quả tang.
Ba cơ sở bị phát hiện gồm hai cơ sở ở phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ và một cơ sở phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn.
Qua kiểm tra, các cơ sở này đều không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thực hiện lấy mẫu giá đỗ của ba cơ sở nói trên và gửi xét nghiệm tại Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng.
Kết quả mẫu giá đỗ tại số 168 Võ Văn Ngân và số 124 Hoàng Hiệp, phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ đều có chứa hóa chất kích thích tăng trưởng không được dùng trong sản xuất thực phẩm.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng đang làm việc với chủ các cơ sở trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dịp Tết Dương lịch và đặc.
Biệt là khi Tết Nguyên đán năm 2024 đang tới gần, cũng là thời điểm nhu cầu tiêu dùng thực phẩm của người dân càng ngày càng tăng cao.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh đang chuẩn bị lượng hàng hóa lớn để đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Tuy nhiên, trước tình hình đó thì hoạt động vận chuyển, buôn bán hàng cấm, hàng nhập lậu không đảm bảo an toàn thực phẩm ngày càng diễn biến phức tạp.
Liên kết tiếp các vụ việc hàng hóa không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm bị các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Điều đó cho thấy nếu không được kiểm soát tốt thì sẽ có nguy cơ gây ngộ độc thực phẩm, ảnh hưởng rất lớn tới sức khỏe và tính mạng của người tiêu dùng.
Liên tiếp các vụ vi phạm về an toàn thực phẩm xảy ra trong thời điểm cuối năm.
Một tấn thực phẩm gồm nội tạng lợn, bì, mỡ động vật có hiện tượng biến sắc, bốc mùi nồng nặc được chất đống trên sàn nhà.
Trong các thùng xốp không có biện pháp bảo quản được công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Hay tại Thừa Thiên Huế, trong kho hàng hóa thực phẩm thịt heo bò xuất nhập khẩu, lực lượng chức năng phát hiện tại kho hàng có lưu trữ hơn 1 tấn thực phẩm gồm trứng gà non.
Giò heo, ba chỉ rút xương, xương cùi bò, bắp bò, bắp trâu, lõi bò, không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Hai vụ việc trên thuộc hai địa bàn khác nhau nhưng cùng chung câu chuyện về an toàn thực phẩm.
Vào những dịp cuối năm, vấn nạn về lĩnh vực này lại bùng phát một cách mạnh mẽ.
Hàng nhái là những hàng rất nguy hiểm đối với con người.
Nó gây chẳng hạn như ung thư hoặc là những sản phẩm kém chất lượng nó gây ảnh hưởng.
Và nó là, nói chung là nó là những kẻ giết người thầm lặng, không để lại, lâu dần lâu dần sẽ để lại di chứng rất nặng đến với con người.
Ai cũng lo lắng thôi, tất cả gia đình nào mà tất cả người cái khách hàng người ta đi ăn đi uống.
Người ta rất là lo lắng về là cái hàng đã không đảm bảo này, không để đủ chất lượng.
Người ta phải tìm.
Cái chỗ nào mà người ta là có tiếng, có tăm nhà hoặc là từ cái nhà sản xuất, từ các cái ấy.
Vì là bây giờ là nhập vào hàng hóa nhập từ nó nhiều nguồn gốc lắm, không thể phân biệt được.
Để đảm bảo tốt nhất công tác vệ sinh an toàn thực phẩm, phòng tránh ngộ độc xảy ra.
Lực lượng chức năng đã và đang triển khai các đợt cao điểm kiểm tra an toàn thực phẩm.
Tập trung chính vào chất lượng sản phẩm, hạn sử dụng, nguồn gốc nguyên liệu.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc kiểm soát chất lượng thực phẩm.
Là rất khó khăn, cần sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Và quan trọng là phải có sự thay đổi từ nhận thức người dân.
Cơ quan chức năng sẵn sàng nhận các thông tin từ các người tiêu dùng.
Từ các doanh nghiệp hoặc các tổ chức khác.
Phản ánh cái việc là có các sản phẩm thực phẩm bẩn đang được lưu thông trên thị trường.
Hoặc là từ người tiêu dùng phản ánh về các sản phẩm khi mua về.
Có cái dấu hiệu của thực phẩm không đảm bảo an toàn.
Cũng như là có dấu hiệu của việc.
Tẩy chữa hạn sử dụng ở trên bao bì.
Các cái thông tin này, người tiêu dùng cũng như các tổ chức cá nhân.
Đều có thể cung cấp cho lực lượng quản lý thị trường qua đường dây nóng.
Đã được công bố ở trên website dms.gov.vn.
Tại 63 tỉnh thành chúng tôi đều có đường dây nóng.
Hiện nay những cái viên ấy, những cái xúc xích ấy là nhiều nơi sản xuất.
Và vì vậy tôi có thể khẳng định là.
Cái việc kiểm soát cái chất lượng và cái vệ sinh của các loại thực phẩm đó là khó.
Sự vào cuộc tích cực của ngành chức năng là cơ sở để bảo đảm an toàn thực phẩm dịp cuối năm.
Cũng như dịp Tết gần kề.
Tuy nhiên, để ngăn ngừa triệt để nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Người dân cần thực hiện theo những khuyến cáo của ngành chức năng.
Có sự lựa chọn thông minh, chỉ mua và sử dụng thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Xem kỹ hạn sử dụng, thông tin ghi trên sản phẩm.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn cho biết năm hai nghìn hai mươi ba
Sản lượng lúa cả nước đạt 43,4 triệu tấn, tăng 1,7% so với năm 2022.
Giá trị xuất khẩu gạo đã đạt kỷ lục với 4,78 tỷ đô la Mỹ, tăng 38,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
chỉ tính riêng trong hai nghìn hai mươi
2 tháng gần đây, giá gạo xuất khẩu bình quân của Việt Nam liên tục lập đỉnh và cao nhất là 663 đô la Mỹ một tấn.
Vào đầu tháng 12 thì mức giá rất cao trong nhiều năm trở lại đây.
Các chuyên gia dự báo giá gạo thế giới sẽ vẫn tiếp tục duy trì ở mức cao vào năm 2025.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Năm 2024, sản lượng gạo toàn cầu có thể đạt kỷ lục gần 520 triệu tấn.
Đồng thời mức tiêu thụ cũng tiến sát 525 triệu tấn.
Như vậy, thế giới sẽ thiếu hụt 5 triệu tấn gạo trong năm tới.
Lượng gạo tồn kho toàn cầu giảm chỉ còn hơn 160 triệu tấn.
Triệu là tổng lượt khách quốc tế đến Việt Nam trong năm nay.
Con số này cao gấp 3,4 lần so với năm 2000.
Vượt xa mục tiêu 8 triệu khách quốc tế đề ra từ đầu năm.
Có được kết quả này là nhờ triển khai đồng bộ hàng loạt các giải pháp.
Nhằm đẩy nhanh tốc độ phục hồi du lịch.
Năm qua, du lịch Việt Nam cũng ghi nhận sự chuyển.
Động của các thị trường khách mới nổi như là Ấn Độ hay các nước Trung Đông.
Hơn 400.000 du khách Ấn Độ đã đến Việt Nam trong năm qua.
Gấp hơn hai lần so với năm 2000.
Đòn bẩy từ chính sách thị thực mới.
Gia hạn thời gian lưu trú cho khách quốc tế lên đến 45 ngày.
Đã tạo cú hích cho ngành cán đích sớm.
Góp phần đáng kể trong việc tăng tổng khối lượng doanh thu du lịch ở các địa phương.
Tính chung trên cả nước, tổng thu du lịch là đạt 678,3 nghìn tỷ đồng.
vượt bốn ba mươi năm so với năm hai nghìn mười chín
và vượt năm ba mươi năm so với kế hoạch năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2024, ngành du lịch Việt Nam đặt mục tiêu phấn đấu đón 17 đến 18 triệu lượt khách quốc tế.
Gần về mức kỷ lục của năm 2022.
Đêm ngày 31 tháng 12 thì đại tiệc cao đao đón chào năm mới năm 2024.
Tại thành phố xanh Eco Park đã diễn ra.
Với sự tham gia của hơn 40.000 cư dân khu đô thị và khách tham quan.
Đây là năm thứ.
Sáu liên tiếp, chủ đầu tư Eco Park tổ chức sự kiện đếm ngược chào năm mới.
Để cư dân được đón năm mới cùng người thân.
Này ngay tại nơi mà mình đang sinh sống.
Sự kiện có sự xuất hiện nhiều nghệ sĩ nổi tiếng của Việt Nam và quốc tế.
Đã tạo nên một bữa tiệc âm nhạc đặc sắc với công nghệ trình diễn hiện đại bậc nhất hiện nay.
Trên không gian rộng 50 hectare của công viên Hồ Thiên Nga.
Cùng với sự chuẩn bị chu đáo của chủ đầu tư.
Bữa tiệc âm nhạc đã mang lại sự hào hứng cao độ cho người dân và du khách.
Đây là lần thứ ba mà tôi tham gia Countdown ở khu đô thị Ecopark.
Mỗi một năm đều mang lại cho tôi những cảm xúc nó khác nhau.
Và năm nay thì đúng là cái chương trình Countdown nó rất là hoành tráng, hoành tráng hơn tất cả mọi năm.
Vợ chồng mình ngày hôm nay đi đến rất là vui và phấn khởi.
Khi Ecopark đã tổ chức được một chương trình vô cùng ý nghĩa và lớn như thế này.
để chào xuân giáp trì đai công hai mươi bốn

Giữa thiên nhiên và nhiều cây như thế này, và em thật sự nghĩ là nó là một trải nghiệm rất là.
Tuyệt vời và đặc biệt.
Sau đếm ngược khoảnh khắc giao thừa, màn pháo hoa mãn nhãn cùng với giai điệu quen thuộc.
Happy New Year vang lên như một lời chúc mừng năm mới trọn vẹn.
Mà chủ đầu tư dành cho các cư dân của thành phố Triệu Cây Xanh Ecopark.
Bên cạnh hoạt động countdown chào đón.
tết dương lịch năm hai nghìn hai mươi bốn
Ecopark cũng trang hoàng nhiều tuyến đường, công viên, tổ chức chợ Tết.
Tại khu phố Trúc để đón chào Tết cổ truyền 2024.
Thưa quý vị, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Long An và Đồng Nai.
Vừa báo cáo về tình hình lương thưởng trong doanh nghiệp dịp Tết năm 2024.
Trong đó Long An có mức thưởng Tết Nguyên đán cao nhất trên 5 tỷ đồng.
tết nguyên đáng giáp thình năm hai nghìn hai mươi bốn cho người lao động
Nay, có 2.148 doanh nghiệp với hơn 700.000 lao động đã báo cáo tiền lương thưởng Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 cho người lao động. Đối với Tết Dương lịch năm 2024, hơn 1.300 doanh nghiệp vẫn chưa có dự kiến thưởng.
35 doanh nghiệp khác có mức thưởng dự kiến từ 100.000 đồng đến 15,4 triệu đồng.
Về thưởng Tết Nguyên đáng Giáp Thìn năm 2024.
Giám đốc kinh doanh vùng của một doanh nghiệp FDI dẫn đầu với tiền thưởng Tết lên đến 1 tỷ đồng.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa công bố danh sách gần 900 tuyến đường.
Được phép sử dụng một phần vỉa hè lòng đường làm điểm giữ xe kinh doanh.
Các tuyến này có mức phí từ 20.000 đồng cho đến 350.000 đồng mỗi mét vuông.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2024, Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng quy định mới về quản lý lòng đường, hè phố.
Trường hợp được tạm dùng vỉa hè và đóng phí, gồm điểm tổ chức kinh doanh dịch vụ.
Mua bán hàng hóa, điểm trong giữ xe có thu tiền dịch vụ trong giữ xe.
Điểm tổ chức hoạt động văn hóa, điểm giữ xe phục vụ hoạt động văn hóa.
Điểm bố trí công trình, tiện ích phục vụ giao thông công cộng.
Có thu tiền sử dụng, lắp đặt các công trình tạm.
Điểm trung chuyển vật liệu phế thải xây dựng để phục vụ thi công công trình.
Ba trường hợp được sử dụng tạm thời một phần lòng đường và đóng phí.
Gồm tổ chức sự kiện văn hóa và trông giữ xe ô tô phục vụ sự kiện.
Điểm trung chuyển rác thải sinh hoạt của doanh nghiệp vệ sinh môi trường đô thị.
Điểm trông giữ xe có thu tiền dịch vụ.
Vỉa hè lòng đường được chia làm 5 khu vực, tương ứng với giá đất bình quân.
Tại khu vực đó để tính giá cho thuê, các tuyến đường ở trung tâm cao hơn ngoại thành.
Trong đó, mức thấp nhất cho hoạt động giữ xe là 50 đồng.
Cao nhất là 350.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng.
Các hoạt động khác áp dụng 20.000 đồng đến 100.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng.
Khu vực 1 gồm quận 1, 3, 4, 5, 10, Phú Nhuận, khu A khu đô thị mới Nam thành phố.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm có 207 tuyến.
Khu vực 2 gồm thành phố Thủ Đức.
Quận 6, 7, 11, Bình Thạnh, Tân Bình, Bình Tân có 277 tuyến.
Khu vực 3 gồm quận 8, quận 9 cũ, 12, quận Thủ Đức cũ, Tân Phú, Gò Vấp có 248 tuyến.
Khu vực 4 gồm huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Nhà Bè, Củ Chi có 125 tuyến.
Khu vực 5, huyện Cần Giờ có
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị công bố thành lập Sở An toàn thực phẩm thành phố.
Đây là sở an toàn thực phẩm đầu tiên của cả nước và chấm dứt thí điểm ban hành quản lý.
Của An toàn thực phẩm Tp Hcm sau 6 năm hoạt động kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tại hội nghị, ông Lâm Hùng Tấn, Phó Giám đốc Sở Nội vụ thành phố đã công bố quyết định.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc chấm dứt thời gian thí điểm hoạt động.
Của Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm.
Nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố về việc thành lập Sở An toàn Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh.
Bổ nhiệm bà Phạm Khánh Phong Lan giữ chức vụ Giám đốc Sở An toàn Thực phẩm thành phố.
Ông Lê Minh Hải, Phó Giám đốc Sở An toàn Thực phẩm thành phố.
Phát biểu định hướng hoạt động của Sở An toàn Thực phẩm.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Dương Anh Đức.
Trưởng ban chỉ đạo liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm thành phố.
Đề nghị lãnh đạo sở khẩn trương kiện toàn bộ máy tổ chức và triển khai ngay các công việc bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là cho dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Thực hiện nghiêm, đầy đủ trách nhiệm quản lý an toàn thực phẩm, tăng cường công tác hậu kiểm, thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm, kể cả việc xử lý hình sự với các.
Tổ chức cá nhân vi phạm nghiêm trọng các quy định về an toàn thực phẩm gây ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng theo quy định của pháp luật, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân lơ là, thiếu trách nhiệm trong quản lý an toàn thực phẩm. Tiếp thu ý kiến chỉ đạo, bà Phạm Khánh Phong Lan khẳng định tiếp tục tập trung cho công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Để người dân thành phố được sử dụng thực phẩm một cách an toàn và an tâm.
Thành ủy và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là cộng đồng người dân thành phố.
Thì hết sức quan tâm đến cái công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.
Và an toàn thực phẩm của chúng ta mặc dù đã có rất nhiều nỗ lực cố gắng.
Nhưng vẫn còn rất nhiều thử thách.
Khó khăn, cho nên cần phải trang bị cho cái hệ thống quản lý an toàn thực phẩm của nhà nước.
Những cái cơ sở pháp lý nó vững vàng hơn và nó cũng bình đẳng.
Như là tất cả các cái sở ngành tham mưu về công tác chuyên môn cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Vietjet đồng hành với giải United Cup và Tennis Koyo trong năm 2000.
Nhằm lan tỏa đam mê du lịch, rèn luyện sức khỏe và thể hình.
vietjet đồng hành với giả united cup và tennis koyo trong năm hai nghìn hai mươi bốn

Bằng cách dành tặng khách hàng vé bay quốc tế từ 0 đồng.
Vào các ngày thứ tư, thứ năm, thứ sáu mỗi tuần.
Đặc biệt mùa lễ hội, các khách hàng mua vé sớm.
Còn có cơ hội nhận e-voucher ưu đãi lên đến 500.000 đồng và nhiều quà tặng.
Mong muốn lan tỏa tinh thần thể thao cho các vận động viên và người hâm mộ thể thao khắp toàn cầu.
Các chuyến bay của Vietjet đến Australia với nhiều lựa chọn bay thuận tiện.
Từ Việt Nam, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Giải đấu tennis sẽ được tổ chức tại Sydney và Perth.
Từ ngày 29 tháng 12 năm 2023 đến ngày 7 tháng 1 năm 2024.
Sáng ngày 1 tháng 1, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Cùng hãng hàng không Vietjet và cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tổ chức lễ đón đoàn khách du lịch đến thành phố Hồ Chí Minh đầu năm 2024.
Tại ga quốc tế sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ngay từ những giây phút đầu tiên khi đặt chân đến thành phố.
Các đoàn khách sẽ nhận được niềm vui bất ngờ.
Từ ban tổ chức với các hoạt động trải nghiệm các làng nghề truyền thống ngày Tết.
Như chiêm ngưỡng các màn biểu diễn thư pháp, vẽ nón lá, tò he.
Trình diễn nhạc cụ dân tộc của các nghệ nhân.
Cùng với những món quà xinh xắn như một lời chúc phúc bình an.
Sung túc trong những ngày xuân đến.
Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng dành tặng nhiều phần quà may mắn.
Cho các vị khách trên các chuyến bay quốc tế.
Sở Du lịch Tp Hcm cho biết, lễ đón đoàn khách du lịch đến Tp Hcm.
Đầu năm 2024 là hoạt động thể hiện nét văn hóa thân thiện.
Hiếu khách của thành phố Hồ Chí Minh đến bạn bè du khách gần xa.
Đồng thời, đây cũng là hoạt động đánh dấu khởi đầu cho những nét đột phá mới.
Của ngành du lịch thành phố trong năm mới.
Với không khí đón tiếp trang trọng, lịch sự cùng nhiều phần quà hấp dẫn.
Ban tổ chức hy vọng sẽ mang đến cho du khách những vị khách quý.
Đã đến thành phố Hồ Chí Minh trong thời khắc đầu năm mới những tình cảm nồng hậu.
Sự đón tiếp niềm nở cùng những cảm nhận thật thú vị và ấn tượng.
Khi lựa chọn Thành phố Hồ Chí Minh làm điểm đến trong hành trình khám phá và trải nghiệm.
Đây không chỉ là hoạt động tạo ấn tượng sâu đậm, tạo tâm lý may mắn.
Bình an, hạnh phúc đối với du khách vào ngày đầu của năm mới.
Mà còn là sự kiện khởi động tạo dấu ấn cho một năm thành công.
Và nhiều khởi sắc của ngành du lịch thành phố trong các giai đoạn tăng tốc.
Trong 3 ngày diễn ra Liên hoan âm nhạc quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh Hồi Vô năm 2000.
Đã đón 200.000 khán giả và du khách.
Đây là một số liệu tích cực cho thấy sự kiện.
Đã phát huy vai trò tiếp thị một thương hiệu văn hóa đặc trưng cho thành phố.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Hò Dô là sự kiện văn hóa lớn năm 2023, thể hiện tính sáng tạo của thành phố.
Nếu những lễ hội âm nhạc khác thường chỉ tổ chức từ 1 đến 2 đêm.
Thì họ vô năm nay với thông điệp From Ho Chi Minh City with Love.
Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố tình yêu, kéo dài suốt từ tháng 9 đến tháng 12.
Với tính chất siêu lễ hội đa sân khấu, đa thể loại âm nhạc, đa sắc tộc.
Sự xuất hiện đan xen kết nối giữa nhiều phong cách trình diễn.
Từ nhiều nền văn hóa đã kiến tạo sự khác biệt đặc trưng của hội vô năm nay.
Từ nhạc cụ truyền thống, nhạc giao hưởng đến nhạc nhẹ, nhạc điện tử cùng hòa hợp.
Để mang đến 3 đêm biểu diễn không thể quên.
Đón rất là nhiều những chương trình ở quốc tế đến Việt Nam và đấy là một cái tín hiệu mà rất là đáng mừng. Giống như là những người nghệ sĩ của Hương như Hương thì mọi người sẽ luôn luôn ao ước được đứng trên những sân khấu được tổ chức hoành tráng, chuyên nghiệp, được đầu tư, được dàn dựng bằng rất là nhiều những tâm huyết của ban tổ chức. Cho nên là những cái show quốc tế mà càng về Việt Nam nhiều thì điều đấy chứng tỏ là Việt Nam mình đang rất là phát triển và có thể một ngày nào đấy thì những cái người mà ban tổ chức làm show ở Việt Nam có thể sánh ngang được với cả các bạn nước ngoài. Ba đêm nhạc hội vô Superfest với điểm nhấn chính là sự tham gia của hơn 100 nghệ sĩ.
Trong nước và quốc tế đến từ châu Á, châu Âu, châu Mỹ và châu Phi.
Chỉ tính riêng chuỗi đêm nhạc này đã thu hút hơn 200.000 lượt khán giả tham gia trực tiếp.
Chưa tính hàng triệu khán giả xem qua livestream.
Ngoài các chương trình biểu diễn, tại liên hoan còn có hội thảo chuyên sâu về ngành công nghiệp âm nhạc.
Với sự tham gia của giới tổ chức biểu diễn quốc tế, các tập đoàn nghệ thuật đa quốc gia.
Mở ra điều kiện giao lưu học hỏi để đóng góp thêm cho nền công nghiệp văn hóa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thông thường mình thấy là các lễ hội âm nhạc nó sẽ tổ chức ở đâu đó.
Ở một cái địa điểm nào đó trong thành phố, hoặc là nó cũng chỉ là đại diện cho một tổ chức nào đó thôi.
Còn cái lễ hội này nó mang bản sắc riêng của thành phố Hồ Chí Minh.
Nó được toàn thể từ các cấp lãnh đạo cho đến người dân thành phố cùng ủng hộ.
Cùng đứng ra để mà tổ chức với nhau và đặc biệt là đứng ngay cái trục trung tâm chính.
Thì tự nhiên cái niềm tự hào của người dân thành phố nó cao hơn.
Họ vô có một cái thông điệp mỗi một năm rất là tốt.
Ví dụ như là năm nay là cái thông điệp From Ho Chi Minh City with Love.
Thì khi mà Tùng nói về cái thông điệp này, Tùng cũng xúc động nữa.
Vì mình nói rằng là thành phố của tôi không chỉ là một thành phố đẹp.
Một thành phố văn minh mà còn là một thành phố của tình yêu.
Thành phố của hòa bình. Và chúng tôi thực hiện cái tình yêu đó.
Những cái ôm nhau, những cái hôn nhau gửi đến toàn thế giới.
Để cho cả thế giới thấy được rằng là hãy đến đây với chúng tôi.
Quy mô mở rộng, sự sáng tạo còn thể hiện qua việc Hội Vui đã xây dựng hệ sinh thái lễ hội.
Mô hình lễ hội trong lòng lễ hội với chuỗi hoạt động đa dạng liên tục và chất lượng.
Sau bao kỳ tổ chức, Liên hoan âm nhạc quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh Hò Dô đã từng bước xây dựng được tên tuổi.
Ghi dấu ấn là điểm đến văn hóa mới, điểm trình diễn nghệ thuật đẳng cấp quốc tế.
Trên bản đồ liên hoan âm nhạc thế giới.
Tất cả thể hiện được khát khao kỳ vọng vào lộ trình trưởng thành của một liên hoan.
Vào những sản phẩm văn hóa nghệ thuật xứng tầm.
Thành phố Hồ Chí Minh là thành phố nghĩa tình.
Thành phố đã đón nhận rất nhiều tình yêu thương và sự quan tâm, động viên.
Đặc biệt là trong những giai đoạn hết sức khó khăn của thành phố Hồ Chí Minh vừa rồi.
Qua đại dịch Covid-19 thì nhận được nhiều sự sẻ chia và quan.
Tâm rất sâu sắc, thiết thực của các tỉnh thành trên cả nước.
Và thành phố Hồ Chí Minh là thành phố nghĩa tình, thì từ đây những con tim yêu âm nhạc.
Cùng hòa chung là những nhịp đập rộn ràng đó để chúng ta lan tỏa.
Và sẻ chia tình yêu đó.
Vậy thì với thành phố tình yêu, tôi mong muốn gửi gắm thêm một thông điệp.
Đó là từ Liên hoan âm nhạc quốc tế Hò Dô.
Nơi đây sẽ là nơi khởi nguồn, lan tỏa sức sáng tạo.
Và sẻ chia.
Và chúng tôi cũng muốn chia sẻ thêm một điều nữa.
Đó là yếu tố quốc tế của liên hoan lần này cũng sẽ tiếp tục được khẳng định rõ.
Và chúng ta có sự tham gia của đại diện Sở Ngoại vụ Thành phố Hồ Chí Minh.
Của đại diện Sở Du lịch từ liên hoan này.
Tiếp tục sẽ khẳng định thương hiệu về âm nhạc.
Vì nghệ thuật của Thành phố Hồ Chí Minh đến.